Ngày 6 tháng 9, tại nhà khách Chính phủ, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã chủ trì lễ đón và hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Nicaragua Denis Moncada.
Đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam từ ngày năm.
Tại cuộc hội đàm, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh hoan nghênh Bộ trưởng Denis Rolando Moncada Colindre.
Thăm chính thức Việt Nam nhân dịp kỷ niệm 40 năm hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao.
Tháng 9 năm 1979, mùng 3 tháng 9 năm 2019, khẳng định Việt Nam luôn coi trọng tình cảm đoàn kết, sự ủng hộ mạnh mẽ của chính phủ và nhân dân Nicaragua.
Hai bên nhất trí củng cố quan hệ chính trị truyền thống và tin cậy lẫn nhau giữa hai nước, tăng cường trao đổi đoàn các cấp.
Xúc tiến đàm phán, ký kết các văn kiện hợp tác tạo khuôn khổ pháp lý cho hợp tác song phương.
Tạo điều kiện kết nối doanh nghiệp hai nước, đặc biệt trong lĩnh vực thương mại, nông nghiệp, nuôi trồng thủy sản, y tế, xây dựng, cơ sở hạ tầng, sản xuất vật liệu xây dựng, năng lượng, viễn thông.
Hai bên nhất trí thúc đẩy hợp tác trên các lĩnh vực về an ninh, quốc phòng, văn hóa, thể thao và du lịch.
Hai bên khẳng định sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ và ủng hộ lẫn nhau tại các tổ chức quốc tế và diễn đàn đa phương.